Tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh đoàn Bình Dương phối hợp Ban thư ký Hội sinh viên tỉnh và Trường Đại học Quốc tế miền Đông tổ chức phát động cuộc thi tìm kiếm ý tưởng khởi nghiệp lần 2 năm 2019.
Diễn ra từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 22 tháng 6, cuộc thi dành cho đông đảo đoàn viên thanh niên, học sinh, sinh viên với nội dung chủ đạo xoay quanh các ý tưởng phục vụ cộng đồng, phát triển bền vững, công nghệ đột phá, thành phố thông minh và sáng kiến xanh.
Cuộc thi sẽ nhận hồ sơ đến ngày 25 tháng 5 và diễn ra 3 vòng, vòng 1 từ ngày 1 tháng 6, vòng 2 từ ngày 15 tháng 6 và vòng chung kết diễn ra vào ngày 22 tháng 6. Giải thưởng cuộc thi lên đến 300 triệu đồng cùng nhiều sự hỗ trợ khác.
Ngay sau lễ phát động cuộc thi, ban tổ chức đã giới thiệu thể lệ cuộc thi và tập huấn kiến thức khởi nghiệp đầu tiên cho các thí sinh tham gia cuộc thi với chủ đề định nghĩa và định hướng về khởi nghiệp, nhận định cơ hội kinh doanh và tìm ra vấn đề của khách hàng.